Xem nhà, tìm hiểu thông tin, khả năng tài chính của người vay để tiến hành cho vay với lãi suất cho vay từ 180% một năm đến 720% một năm. Trong quá trình vay, người vay đều bị các đối tượng chụp hình, quay video, nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi và.
Sẽ chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách để khủng bố tinh thần người vay. Khám xét nhà của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Tín dụng đen đã dần trở lại với quy mô tổ chức hoạt động ngày càng tinh vi. Mới đây, Công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với băng nhóm cho vay lãi nặng trên địa bàn các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng và Hậu Giang. Gần 4 giờ sáng, các đồng chí trong ban chuyên án vẫn đang tiến hành kiểm tra, phân loại hơn 970 giấy tờ các loại, gồm giấy chứng minh nhân dân, sổ hộ khẩu, giấy phép lái xe, hơn 2.200 biên lai ghi nợ với tổng số tiền gần 10 tỷ đồng.
Đây là những tang vật trong đường dây cho vay với lãi suất lên đến 360% một năm của băng nhóm gồm 11 đối tượng đến từ các tỉnh khu vực Tây Nguyên mà lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu vừa triệt phá thành công.
Doanh nghiệp thì cũng cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Đáng chú ý, cùng với đầu tư phát triển sản xuất, thúc đẩy chưa đưa dòng vốn đầu tư công vào thực hiện.
Các chủ trương hướng mạnh vào thị trường tiêu thụ trong nước cũng là một quyết sách mạnh mẽ.
Trao đổi với Tuổi Trẻ vào ngày 23 tháng 9, Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 năm 2020 cơ bản giữ ổn định như năm. Xin lỗi quý vị. Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 thì cơ bản giữ ổn định như năm 2020.
Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục ra đề thi thống nhất trên cả nước và các địa phương chủ trì tổ chức kỳ thi.
Theo đó, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông trong các năm tới vẫn có 5 bài thi gồm 3 bài thi độc lập toán.
ngữ văn và các bài thi tốt nghiệp trung học phổ thông
Bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên, một bài thi tổ hợp khoa học xã hội.
Nội dung thi nằm trong chương trình trung học phổ thông hiện hành, chủ yếu là chương trình lớp 12.
Trong năm 2021 và thời gian đầu của giai đoạn này, Bộ Giáo dục Đào tạo tiếp tục tổ chức xây dựng.
Cung cấp đề thi cho các địa phương, đảm bảo sự thống nhất trong đánh giá trên toàn quốc.
ngoài ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Sẽ thực hiện phân định rõ trách nhiệm quản lý nhà nước và trách nhiệm triển khai của địa phương, cơ sở giáo dục đại học.
Kỳ thi cũng sẽ tiếp tục tổ chức thi trên giấy, từng bước triển khai thi trên máy tính ở những nơi có đủ điều kiện.
Tiệm cận dần với tinh thần đổi mới chương trình giáo dục phổ thông năm 2015.
tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng
Bản tin sáng phương Nam với sự đồng hành của biên tập viên Ngân Anh.
Thưa quý vị, 100 già làng trưởng bản tiêu biểu đến từ các tỉnh miền núi, biên giới phía Bắc.
Đã có chuyến thăm và giao lưu tại Thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 22 đến ngày 26 tháng 9.
Tối qua ngày 23 tháng 9, lãnh đạo thành phố đã có buổi giao lưu văn hóa văn nghệ.
Và gặp gỡ đoàn đại biểu trong không khí ấm áp, thân tình.
Già làng, trưởng bản và những người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Đóng vai trò quan trọng trong việc vận động bà con thực hiện chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Góp phần tích cực vào công cuộc phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa ở địa phương.
Trân trọng và ghi nhận những đóng góp quý báu của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trên các lĩnh vực và sự phát triển chung của cả nước.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã chào đón các già làng trưởng bản tiêu biểu nơi địa đầu Tổ quốc.
Bằng những tình cảm chân thành, quý mến.
Chúng tôi hết sức là vui mừng và hạnh phúc.
Nói đến đồng bào dân tộc ở miền núi nói chung và đặc biệt phía Bắc nói riêng.
Chúng tôi luôn mang một cái ơn.
Đây là quê hương cách mạng.
Mà nếu tính từ ngày có thành lập Đảng là 90 năm rồi. 90.
Năm có Đảng, 90 năm đồng bào các dân tộc ở các tỉnh miền núi.
Chính là hậu phương cho Đảng, cho cách mạng của Việt Nam.
Đồng bào các dân tộc có một sứ mạng rất đặc biệt.
Là trong chiến tranh kháng chiến là hậu phương.
Còn hòa bình đấy là bảo vệ Tổ quốc.
Qua chuyến giao lưu tham quan, lãnh đạo thành phố mong rằng.
Các già làng, trưởng bản của các dân tộc thiểu số trên mọi miền Tổ quốc.
Thấy được những thành quả trong công cuộc xây dựng phát triển thành phố Hồ Chí Minh những năm qua.
Cùng chia sẻ, thấu hiểu những khó khăn, trở ngại trong quá trình phát triển của thành phố nói riêng.
Và cả nước nói chung trong thời gian tới.
Đồng thời, chương trình giao lưu tham quan này cũng sẽ khơi gợi truyền thống.
Năng động, sáng tạo, nghĩa tình của người dân thành phố, phát huy vai trò của người có uy tín.
Trong cộng đồng dân tộc thiểu số vào sự nghiệp đoàn kết dân tộc, trao đổi, học tập kinh nghiệm.
Trong việc bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa độc đáo của dân tộc Việt Nam.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh vừa có đề xuất bổ sung các doanh nghiệp du lịch quy mô.
Từ 200 lao động trở lên vào danh sách được hỗ trợ vay vốn lãi suất 0% do khó khăn bởi dịch Covid-19.
Qua hai đợt dịch Covid-19, số doanh nghiệp lữ hành còn cầm cự với trên 200 lao động không nhiều.
Lượng doanh nghiệp lưu trú ở quy mô này cao hơn, nhưng hầu hết cũng đang gặp khó khăn.
Trước đó, Sở Du lịch cũng cho biết các doanh nghiệp trong ngành khó tiếp cận với các gói vay tín.
Chấp do bị xếp vào nhóm ngành rủi ro cao. Hầu hết người lao động và doanh nghiệp lữ hành chưa tiếp.
Cận được gói hỗ trợ 62.000 tỷ đồng của chính phủ. Vì vậy, khi có tờ trình của Sở Kế hoạch Đầu
Tư báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố về việc xây dựng chính sách hỗ trợ tín dụng cho doanh nghiệp.
Khó khăn do Covid-19, Sở Du lịch thành phố đã đề xuất bổ sung nhóm đối tượng doanh nghiệp du lịch.
Quy mô hơn 200 lao động vào gói hỗ trợ vốn vay với lãi suất 0%. Cùng với chính sách hỗ trợ cho doanh
Nghiệp, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đang đề xuất triển khai một số giải pháp hỗ trợ kích cầu.
Du lịch đợt 2, hướng đến mục tiêu du lịch an toàn trong những tháng cuối năm cũng như thời gian tiếp theo. Thưa quý vị, để tạo điều kiện cho người dân hai biên giới Việt Nam Campuchia.
Trao đổi nhu yếu phẩm hàng ngày khi không được qua lại cửa khẩu trong mùa nước, đồn biên phòng Cầu Muốn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đồng Tháp đã thành.
Lập thêm điểm trao đổi hàng hóa tại bến sông đối diện chợ Cả Sách thuộc huyện Hồng Ngự.
Mỗi ngày, đồn biên phòng Cầu Muốn bố trí chiến sĩ túc trực để quản lý.
Giám sát hoạt động trao đổi hàng hóa. Số lượng nhu yếu phẩm trao đổi chỉ vừa đủ sử dụng cho.
Từng hộ gia đình. Khi trao đổi, người dân hai nước không được tiếp xúc trực tiếp với nhau mà.
Đặt hàng hóa tại bàn tiếp nhận, sau đó người mua nhận hàng và để tiền lại trên bàn, người bán sẽ.
Lại lấy tiền sau. Tại huyện Hồng Ngự hiện có 3 điểm trao đổi hàng hóa hỗ trợ người dân trao đổi.
Nhu yếu phẩm trong thời điểm phòng chống Covid-19 tại các cửa khẩu biên giới. Với đặc điểm ra hoa.
Quanh năm, dễ trồng và dễ chăm sóc tại thị trường tiêu thụ mạnh nên thời gian gần đây, cây mai chỉ.
Thiên là một trong những cây kiểng được nhiều nông dân ở làng hoa Sa Đéc, Đồng Tháp chọn trồng, giúp.
Mang lại thu nhập cao.
Mai chỉ thiên hoa có màu trắng tinh khôi, có mùi hương dịu nhẹ, cây ra hoa quanh năm, hoa kết thành.
Chùm hướng lên trời nên được gọi là mai chỉ thiên. Cây được trồng bằng phương pháp giâm cành, từ lúc trồng.
Đến lúc bán chỉ mất khoảng 4 tháng. Do cây dễ trồng, dễ chăm sóc, ra hoa liên tục và tên đẹp mang lại.
May mắn nên được nhiều người mua về trồng ở các văn phòng, công trình công cộng. Vì thế thị trường tiêu thụ.
Khá mạnh. Hiện tại cây cao khoảng 2 tấc được thương lái đến tận vườn thu mua với mức giá dao động từ 15.
Đồng mỗi cây. Với giá bán này, sau khi trừ chi phí mỗi cây, người trồng có lời gần 10.000 đồng.
Hiện tại cây này được bà con nông dân trồng bán quanh năm, mang lại thu nhập hấp dẫn.
Ngày hôm qua 23 tháng 9, trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất đã xảy ra.
Một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và hai xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Vào thời gian trên, xe khách dường nằm của nhà xe công dụng chưa rõ người điều khiển.
Chạy theo hướng Bắc Nam, khi đến ngã ba trên tuyến quốc lộ 1A thuộc ấp Hưng Nghĩa, xã Hưng Lộc.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do ông Nguyễn Lân, trú tại xã Hưng Lộc điều khiển.
Và xe máy do ông Lê Văn Sạng điều khiển khiến ông Lân tử vong tại chỗ, còn ông Sạng bị thương nặng.
Chiếc xe khách dường nằm leo lên giải phân cách cứng và nghiêng hẳn về bên trái.
Hơn 10 hành khách trên xe được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi xe, không ai bị thương.
Dịp Tết Tân Sửu.
Từ ngày 30 tháng 1 cho đến hết ngày 23 tháng 2 năm 2021, tức là từ ngày 18 tháng Chạp năm Canh Tý.
Đến 12 tháng Giêng năm Tân Sửu, trên tuyến đường sắt Bắc Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tổ chức chạy 20 đoàn tàu thống nhất từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Bên cạnh đó là 18 đoàn tàu khách trên các tuyến ngắn từ ga Sài Gòn đi các tỉnh miền Trung.
Trong dịp Tết, đặc biệt trong thời gian nghỉ Tết từ ngày mười tháng 2 cho đến ngày 16 tháng 2 năm 2021.
Tức là từ ngày 29 tháng 12 năm 2020 đến ngày 5 tháng 1 năm 2021 âm lịch, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Còn cho chạy thêm nhiều đôi tàu trên các tuyến Sài Gòn Huế, Sài Gòn Đà Nẵng, Sài Gòn Tam Kỳ, Sài Gòn Quảng Ngãi và Sài Gòn Nha Trang.
Ở khu vực phía Bắc, căn cứ vào nhu cầu đi lại thực tế của hành khách, tổng công ty sẽ tổ chức chạy tàu tăng cường.
Trên các tuyến Hà Nội Vinh, Hà Nội Đồng Hới, Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội Lào Cai.
Từ ngày 1 tháng 10, đường sắt cũng bắt đầu mở bán vé tàu Tết Tân Sửu 2021, giá vé giảm đến 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mặc dù tại thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước chưa xuất hiện mưa to, thế nhưng chiều qua 23 tháng 9.
Nước lũ bất ngờ tràn về ngay trung tâm thành phố Đồng Xoài, gây ngập nhiều nơi tại hai phường Tân Đồng và Tân Thiện.
Trận lũ đột ngột đã làm ngập hơn 230 hecta tại khu vực Suối Rạc thuộc địa bàn các phường Tân Đồng, Tân Thiện, Tân Xuân.
trận lũ đột ngột đã làm ngập hơn hai trăm ba mươi ha
Đã có 137 căn nhà bị ảnh hưởng và khoảng 230 hectare diện tích cây trồng gồm điền, điều, cao su, hoa màu và các ao cá bị ngập nước.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo chính quyền thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng huy động cán bộ chiến sĩ công an.
Quân đội, cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước.
Kịp thời ứng cứu, di rời người dân và tài sản ra khỏi vùng ngập.
Tính đến 18 giờ tối ngày 23 tháng 9, lực lượng chức năng đã di rời 53 hộ dân với gần 100 người đến nơi an toàn trước khi nước lên.
Thông tin về diễn biến tình hình sạt lở nghiêm trọng do lũ quét trên tuyến DT 606 từ đường mòn Hồ Chí Minh đến trung tâm huyện Tây Giang của tỉnh Quảng Nam.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện Tây Giang đã tập trung xe cơ giới, nhân công và nhiều phương tiện khác để khơi thông tuyến đường lên biên giới.
Cũng như về các xã thôn vùng cao.
Thế nhưng với khối lượng đất đá lớn bị ùn ứ tại 130 điểm sạt lở trên tuyến DT 606 từ đường mòn Hồ Chí Minh đến trung tâm huyện đã gây ách tắc giao thông cục bộ.
Người và phương tiện muốn lưu thông cũng hết sức khó khăn.
Đoạn đường đèo dốc qua địa bàn thôn A Dốc, xã Ba Ha Ly, cách trung tâm huyện Tây Giang khoảng 10 km.
Lũ quét đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Số lượng lớn đất đá, cây cối nằm ngổn ngang ven đường.
Diện tích còn lại chỉ đủ để một phương tiện lưu thông.
Điều đáng nói đây là đoạn đường dốc.
Khuất tầm nhìn, nếu không cẩn trọng, xe có thể lao dốc bất cứ lúc nào.
Nhiều xe bán tải, ô tô trọng tải nhỏ đành phải dùng xe chuyên dụng buộc dây kéo qua đoạn đường trơn trượt này.
Đường mà em về nói chung là sạt lở rất là nhiều, mà cái quãng đường đi nó rất là gặp nhiều cái khó khăn. Mà em đi xe xe ga của em, sáng em đi làm á, từ trung tâm huyện đi làm mà em ngã hai lần.
Cô đi có từ Đà Nẵng lên mà từ đường khó khăn đến đây cô phải.
Nhờ họ chuyển hàng qua để đem lên cho dân bán, bán được tiếng đồng hồ chứ mấy.
Là cán bộ gì hết rồi.
Còn đối với 6.000 người dân ở ba xã biên giới Asan, Jerome và Gari đang bị cô lập.
Để xuống đến trung tâm huyện, họ phải vượt qua 30 cây số đường đèo núi.
Với hàng chục điểm sạt lở.
Như thế này. Chưa kể địa hình vùng đồi núi hiểm trở, thường xuyên có từng đợt mưa lớn, bùn đất lầy lội.
Người dân phải đối mặt với nhiều khó khăn và nguy hiểm mới có thể di chuyển được.
Hiện tại, tuyến giao thông đến các xã đang bị chia cắt, chính quyền địa phương vẫn chưa thể tiếp cận.
Vì vậy, lực lượng công an xã được phân công bám cơ sở, hỗ trợ người dân di chuyển khi cần thiết.
Ở xóm em thì khó khăn nhiều lắm chị.
Có khi có người ngập tới nhà luôn á, dạ vừa đất riêng lở xuống tới nhà luôn.
Rất nhiều anh em khổ lắm chứ nữa. Dạ, lỡ đất nhiều.
Công an huyện cũng đã huy động lực lượng trực 100%, đồng thời triển khai đến các lực lượng chốt chặn.
Tại các điểm đường có nguy cơ bị sạt lở cao và những điểm nhà dân ở vùng thấp.
Để kịp thời ứng cứu người dân.
công an huyện cũng đã huy động lực lượng trực một trăm linh đồng thời triển khai đến các lực lượng chốt chặt
Thì hiện tại cán bộ chiến sĩ cũng đã phân công lực lượng xuống.
Tuy nhiên mới chỉ ở mức là nắm tình hình để báo cáo lên lãnh đạo công an huyện.
Sau đó lãnh đạo đơn vị sẽ có hướng báo cáo cấp ủy chính quyền địa phương.
Chỉ đạo các lực lượng khác cùng phối hợp để thực hiện.
Đặc biệt là một số xã bị sạt lở nghiêm trọng, gần như là gây ách tắc và chia cắt.
Theo thống kê mới nhất ngày 23 tháng 9, các tuyến DT, DT 606 và đường giao thông liên thôn.
Đã sạt lở 130 điểm, gây ách tắc giao thông với khoảng 600.000 mét khối đất đá.
Tổng thiệt hại trong lĩnh vực giao thông ước khoảng 130 tỷ đồng.
Hiện tại công tác khắc phục vẫn đang được tập trung triển khai.
Từ ngày hôm nay 24 tháng 9, phố cổ Hội An sẽ bắt đầu đón khách tham quan trở lại.
Sau thời gian ảnh hưởng bởi dịch.
Covid-19 và địa phương này sẽ giảm 50% giá vé suốt hơn một tháng.
Thành phố chính thức triển khai trở lại đề án phố dành cho người đi bộ và không xe cơ động.
Phố đêm, các làng nghề truyền thống và hoạt động hướng dẫn tham quan khu phố cổ Hội An.
Trong đợt mở cửa trở lại này, Hội An cũng đưa ra chính sách ưu đãi về giá vé tham quan khu phố cổ.
Cụ thể là từ ngày hôm nay 24 tháng 9 cho đến hết ngày 31 tháng 10.
Khách du lịch mua vé tham quan phố cổ sẽ được giảm 50.
Bên cạnh đó, các điểm tham quan, giải trí, dịch vụ lưu trú, nhà hàng.
Cũng đã tung ra các gói kích cầu hấp dẫn nhằm thu hút du khách đến Hội An.
Thưa quý vị, còn khoảng hơn một tuần nữa mới đến Trung thu.
Thế nhưng không khí của một ngày Tết đoàn viên đã rộn ràng khắp nơi trên thủ đô Hà Nội.
Những điểm đến quen thuộc của mùa Trung thu như là phố Hàng Mã, phố Phùng Hưng.
Đã trở nên nhộn nhịp hơn.
Cùng với đó, các sự kiện lễ hội.
Với chủ đề về rằm Trung thu cũng được tổ chức thu hút người dân đến vui chơi trải nghiệm.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV.
7 giờ tối tại phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Còn khoảng hơn một tuần nữa mới đến Tết Trung Thu.
Nhưng từ nhiều ngày nay, con phố này đã trở nên đông đúc.
Và náo nhiệt bởi số lượng người tới dạo chơi và mua sắm.
Năm nay là năm đầu tiên mà chị Lê Quỳnh Anh cùng con nhỏ đi chơi phố Hàng Mã vào dịp rằm tháng 8.
Ngoài việc cho con đi chơi sau những ngày dài nghỉ ở nhà bởi dịch Covid-19.
Chị Quỳnh Anh còn muốn mua cho con những món đồ chơi, đặc biệt là những món đồ chơi truyền thống. Mình cảm thấy rất vui bởi vì là con mình được nhìn thế giới.
Xung quanh với cả mọi người tấp nập đi chơi Trung thu là mình cũng rất thích ạ. Cũng giống như chị Quỳnh Anh, gia đình anh Nguyễn Đức Thành cũng cùng nhau lên phố Hàng Mã đón Trung thu sớm.
Gia đình anh vẫn giữ thói quen cùng lên con phố này vào dịp này hàng năm.
Anh Thành và vợ chọn cho con những món đồ chơi như đèn ông sao, trống.
Năm nay mình đi chơi cảm thấy rất vui.
Mục đích để chủ yếu là cho bé hưởng đi chơi ạ và có dịp Trung thu vui vẻ.
Không chỉ có các gia đình đưa con đi chơi, phố Hàng Mã còn thu hút các bạn trẻ tới quay phim, chụp ảnh.
Năm nay mặc dù là Covid nhưng mà đến Trung thu thì mình lại không còn bị dính nữa.
Nên là cảm giác mọi người lâu được ra đường, cảm giác như là mọi người gặp gỡ nhau rất là vui.
Rất là thoải mái.
Mình thấy kiểu năm nay nó thực ra là cái sự náo nhiệt của nó không như năm ngoái.
Vì có lẽ là năm nay là nó sẽ vì cái dịch như thế này cho nên là mọi người vẫn cứ hạn chế hơn ấy.
Ngoài địa điểm quen thuộc như phố Hàng Mã thì các sự kiện, lễ hội mùa Trung thu cũng là nơi thu hút các gia đình và giới trẻ tới tham dự.
Khi đến với những sự kiện như thế này, người tham gia còn có thể thử làm những món đồ chơi truyền thống cũng như những món ăn dịp Trung thu.
Các cái trò chơi dân gian.
Thì chúng tôi cũng tăng cường cái sự chủ động tham gia của những cái khách tham quan đến đây.
Ví dụ chúng tôi đưa ra một số các cái trò chơi với cái số lượng bằng một nửa của năm ngoái.
Và chúng tôi đưa giải ra các cái khu vực ngoài trời.
Trong đó thì chúng tôi khuyến khích ông bà, bố mẹ sẽ hướng dẫn con cái của mình chơi các cái trò chơi dân gian đó.
Là một nét đẹp truyền thống, Tết Trung thu luôn mang tới không khí háo hức trong lòng mỗi người.
Đặc biệt là người dân thủ đô Hà Nội.
Tất cả đều mang tâm trạng phấn khởi.
Mong chờ một ngày Tết đoàn viên đầm ấm và nhiều niềm vui.
Nhưng bằng trách nhiệm và tình yêu với mảnh đất quê hương.
Bằng mỗi việc làm thường ngày, nhiều tấm gương và việc làm tuy bình dị nhưng thật đáng trân trọng.
Đã được ghi nhận và lan tỏa trong cộng đồng.
Vâng, ở xã Cư Pâng, huyện Krông Búc của tỉnh Đắk Lắk.
Từ nhiều năm nay, người dân Ede ở Buôn Cư Hờ Riết và Ea Brơ luôn tin tưởng.
Và biết ơn người bí thư chi bộ của buôn làng.
Người đảng viên ấy đã không quản khó khăn vất vả để giúp cho cuộc sống của bà con trong buôn sớm thoát nghèo, dần ổn định cuộc sống.
Và sau đây thì xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với nhân vật đặc biệt này.
Trong thời gian trước đây thì gia đình tôi và bà con trong buôn làng gặp khó khăn về nước sinh hoạt.
Không có nước, phải đi lấy nước ở rất xa.
Nhờ có Y Mưng có lòng.
Hảo tâm hỗ trợ cho bà con.
Xung quanh nhà là có gần 40 hộ không có nước sạch để uống, phải đi lấy nước rất là xa.
Trong hơn 2 năm gần đây, cứ đều đặn hàng ngày, bà Gia Yứ ở buôn Cư Hriết cùng các thành viên trong gia đình và bà con trong buôn lại đến giếng nước khoan của gia đình ông Y Mưng Nê để lấy nước sạch về sinh hoạt.
Bà rất phấn khởi vì giờ đây không phải chịu cảnh đi lấy nước xa hoặc bỏ tiền để mua nước sinh hoạt về sử dụng.
Nhờ có y mưng nên không phải đi xa 1-2 cây số để lấy nước nữa.
Bà con chúng tôi rất là vui mừng đi lấy nước sạch gần nhà để có thể đi làm nương rẫy sớm để phát triển kinh tế.
Bà con trong buôn rất yêu mến gia đình Y Mưng.
Y Mưng, người đàn ông mà bà Gia Hiếu nhắc đến là bí thư chi bộ của buôn Cư Rết, 40 năm tuổi đảng, trong đó có hơn 20 năm là bí thư chi bộ của một buôn làng nghèo.
Ông Y Mưng Nê luôn tận tụy với công việc được giao.
Gần dân, giúp đỡ họ, không quản khó khăn vất vả.
Như vậy, ông rất có uy tín với người dân trong buôn làng.
Khoảng 5 năm trước, nước ở các giếng đào trong buôn cạn dần, hàng chục hộ dân ở buôn Cư Riết lâm vào cảnh thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Ông Y Mưng Nie đã bàn bạc với vợ và các con khoan một giếng nước cạnh nhà để người dân trong vùng sử dụng.
Chi phí làm giếng gần 100 triệu đồng được gia đình ông trích ra từ lợi nhuận bán hồ tiêu và cà phê.
Bản thân tôi thấy là.
Trong buôn là không có nước uống.
Do đó bản thân tôi vừa là cán bộ đảng viên, vừa là lãnh đạo cho chi bộ, tôi luôn luôn phải quan tâm.
Thì thấy bà con đi múc nước là gần 2 cây số.
Do đó tôi cũng rất buồn.
Bản thân tôi lấy cái tiền tiết kiệm của gia đình để là hỗ trợ để làm cái giếng.
Để cho bà con có cái nước uống là giúp đỡ.
Cho bà con đi lấy nước xa nữa để là yên tâm công tác sản xuất.
Từ ngày ông Imune đưa giếng khoan vào hoạt động, hơn 40 hộ dân ở buôn Ea Brơ đã có nước sạch sử dụng.
Một số hộ dân ở buôn lân cận cũng có thể đến lấy nước khi cần.
Sinh hoạt cá nhân thuận tiện, nhiều người tập trung vào lao động sản xuất để mong thoát nghèo.
Trong 2 năm qua, diện mạo của buôn nghèo nói trên đã phần nào thay đổi.
Nhà cửa của bà con cũng đã khang trang hơn, con em được cắp sách đến trường.
Việc khoan giếng của bác Y Mưng là một việc làm hết sức ý nghĩa.
Đã tạo mọi thuận lợi cho bà con nhân dân trong quá trình sinh hoạt.
Trước đây thì bà con đi lấy nước rất là xa và cái nguồn nước thì đục và không đảm bảo.
Tuy nhiên thì sau khi bác Y Mưng khoan giếng cho bà con cung cấp nước sạch.
Thì hàng ngày bà con nhân dân đã đến và lấy nước sạch về dùng rất là gần và thuận tiện.
Làm giếng cung cấp nước sạch cho bà con trong buôn, tận tình giúp đỡ họ tăng gia sản xuất, phát triển kinh tế.
Luôn gương mẫu đi đầu trong tuyên truyền, vận động bà con phát huy truyền thống của mảnh đất Cư Pơng anh hùng.
Người bí thư tri bộ ấy đã nhận được nhiều huân huy chương, kỷ niệm chương, bằng khen các cấp tặng thưởng.
Nhưng với Y Mưng Niê, niềm vui lớn nhất của ông là buôn làng đang khởi sắc.
Cuộc sống của đồng bào trong buôn ngày càng khá hơn.
Bà con phấn khởi, tin tưởng vào chủ trương, đường lối.
Của Đảng, Nhà nước.
Thưa quý vị, tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin chúc quý vị có một ngày làm việc hiệu quả và nhiều niềm vui.